Duy Ngọc. Nhân dịp kỷ niệm 77 năm Ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3, đoàn công tác đã tới thăm Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đi tham quan cơ sở vật chất và nghe báo cáo về tình hình hoạt động của trung tâm.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng, ghi nhận những kết quả tích cực mà trung tâm PVF đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt đã phát triển được hệ thống đào tạo chuyên môn và vận hành trung tâm hoạt động chuyên nghiệp.
Đón tiếp nhiều đội bóng quốc tế và quốc gia đến tập huấn, tổ chức nhiều giải đấu trẻ và chuyên nghiệp, đóng góp cho sự phát triển bóng đá Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ban lãnh đạo, các chuyên gia, huấn luyện viên, cán bộ chuyên môn của trung tâm PVF luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tận tâm, tận lực, ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào công tác tuyển sinh, luyện tập và thi đấu để không ngừng phát triển, xứng tầm là một trong.
chủ tịch quốc hội đề nghị ban lãnh đạo các chuyên gia huấn luyện viên cán bộ chuyên môn của trung tâm pvf luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm

luyện tập và thi đấu để không ngừng phát triển bóng đá việt nam

luyện tập và thi đấu để không ngừng phát triển bóng đá việt nam

luyện tập và thi đấu để không ngừng phát triển bóng đá việt nam

Hình thức cũng như là chặt chẽ về mặt thủ tục thì chúng tôi sẽ bổ sung những số liệu và sẽ điều chỉnh những cái hồ sơ thẩm định. Trước đó, trong sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã thảo luận cho ý kiến về dự án luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự. Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm, coi trọng công tác bảo hiểm xã hội trong Công an Nhân dân, xác định đây là điều kiện tiên quyết, là động lực quan trọng để thúc đẩy, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Đó là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị công tác bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân và quán.

Trò đặc biệt quan trọng trong xã hội, ổn định xã hội, trong đó có an ninh trật tự. Chính vì vậy, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm, coi trọng công tác này, xác định đây là điều kiện tiên quyết, đồng thời là động lực quan trọng để thúc đẩy, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Hội nghị diễn ra.